Vào hồi 8 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,1 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông, cách bờ biển Quảng Trị, Quảng Ngãi khoảng 330 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 19 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc, 108,6 độ Kinh Đông trên vùng bờ biển các tỉnh Trung Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển quần đảo Hoàng Sa và vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, bao gồm các huyện đảo Cồn Cỏ, Lý Sơn, có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Từ chiều tối nay, vùng ven biển các tỉnh Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai ở mức cấp 3.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Trên khu vực Nam Lào, sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km trên giờ.